Trước thông tin về việc có tiêu cực trong hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu quốc tế đường bộ Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Ngày 5 tháng 5, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc làm việc với Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai.
Và ghi nhận trực tiếp tại bãi tập kết xe ở khu vực này để làm rõ thông tin trên.
Tại bãi tập kết xe chờ xuất khẩu luôn có lực lượng chức năng tham gia điều tiết, phân luồng xe tránh tình trạng ách tắc.
Đồng thời bảo đảm khoảng cách an toàn, duy trì không quá 50 xe trong bãi tập kết.
Theo các lái xe thì việc xuất khẩu hàng hóa được các cơ quan chức năng tạo điều kiện tối đa.
Không mất thêm các khoản chi phí phát sinh ngoài quy định.
Tuy nhiên, thời gian xuất khẩu còn phụ thuộc vào phía Trung Quốc.

Phát sinh thêm những dịch vụ gì hết. Thông quan thuận lợi hay không thì cũng nhờ vào phía bên Trung Quốc. Phía bên Việt Nam thì nói chung thì mình cũng xếp.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin về việc phải mất tiền để mua lượt vào bãi thông quan tại cửa khẩu quốc tế đường bộ Kim Thành.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai đã tham mưu và được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai cho thực hiện phương án quản lý mới từ ngày 1 tháng 5.
Theo đó, Ban Quản lý Khu Kinh tế Lào Cai sử dụng thêm một bãi để tập kết toàn bộ xe chở hàng xuất khẩu.